các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đi cùng có căn cước công dân gắn chip cho con chưa đủ 14 tuổi hay người mất năng lực hành vi dân sự. Dữ liệu công dân được đối sánh với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư qua quá trình xác minh, đảm bảo chính xác.
Với công dân được tiêm hai mũi thì sẽ được tích hợp thẻ xanh, tiêm một mũi được tích hợp với thẻ vàng trên căn cước công dân gắn chip.
Dữ liệu công dân được đảm bảo tuyệt đối.
Các cá nhân, tổ chức không thể đọc và sao lưu dữ liệu cá nhân, dữ liệu được tích hợp của công dân.
Về dữ liệu checkpoint, C06 cho biết, công dân có thể dễ dàng đăng ký điểm checkpoint cho nhà mình.
Hoặc dán trên các trụ sở, cơ quan, doanh nghiệp, siêu thị, nơi công cộng và bất kỳ nơi nào.
Chỉ với thao tác rất nhanh chóng trên phần mềm khi ra vào các trụ sở cơ quan và doanh nghiệp.
Sử dụng chức năng quản lý điểm checkpoint, doanh nghiệp, tổ chức có thể theo dõi, quản lý về nguy cơ lây nhiễm COVID-19 của cán bộ.
Nhân viên và khách ra vào trụ sở cơ quan để chủ động đưa ra các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả, kịp thời.
Dữ liệu này được cập nhật, bổ sung từ rất nhiều nguồn vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư như.
Dữ liệu quản lý người nước ngoài, dữ liệu từ các tổ chức, doanh nghiệp, dữ liệu y tế, dữ liệu tiêm chủng F0.